Nâng cao chất lượng các loại nông sản chủ lực và hướng đến sản xuất sạch nhằm nâng cao chất lượng hàng Việt trên thị trường.
Là nhiệm vụ trọng tâm của ngành nông nghiệp tỉnh Khánh Hòa, trong đó có huyện miền núi Khánh Sơn.
Nhiều loại sản phẩm đến nay thì đã có được thương hiệu và được người tiêu dùng đánh giá cao.
Đây là cơ sở để Khánh Hòa tiếp tục triển khai các giải pháp nâng cao chất lượng và diện tích các loại nông sản chủ lực trong thời gian tới.
Tỉnh Khánh Hòa hiện có 10 loại nông sản đạt chuẩn VietGAP và có hơn 50% trong số này đã được tỉnh hỗ trợ tham gia chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn với các doanh nghiệp làm hạt nhân.
Sản phẩm VietGAP của Khánh Hòa ngày càng xuất hiện nhiều hơn trên các kệ hàng thuộc các siêu thị, đơn vị bán lẻ trong và ngoài tỉnh.
sản phẩm việt gáp của khánh hòa hiện có mười loại nông sản chủ lực trong thời gian tới

sản phẩm việt gáp của khánh hòa hiện có mười loại nông sản chủ lực trong thời gian tới
sản phẩm việt gáp của khánh hòa hiện có mười loại nông sản chủ lực trong thời gian tới